Mỗi ngày, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh thu ngân sách trên 450 tỷ đồng.
Và tính đến ngày 12 tháng 2 đã thu ngân sách đạt gần 11.000 tỷ đồng.
Đạt 9,4%, giảm 0,4% chỉ tiêu được giao.
Căn cứ và quyết định Thủ tướng Chính phủ ngày 29 tháng 11 năm 2015.
Và của Bộ Tài chính về việc chuyển giao chỉ tiêu thu ngân sách nhà nước.
Cho Cục Hải quan tp Hcm năm 2020 là 115.000 tỷ đồng từ hoạt động xuất nhập khẩu.
Tính đến giữa tháng 2 năm 2020, thành phố đã thu ngân sách gần 11.000 tỷ đồng.
Giảm 445 tỷ đồng so với cùng kỳ năm 2019, tương đương 0,4% dự toán pháp lệnh.
Số thu ngân sách nhà nước của các chi cục lớn như Hải quan Cảng Sài Gòn khu vực 1.
Hải quan Cảng Sài Gòn khu vực 3, Đầu tư, Hiệp Phước, sân bay Tân Sơn Nhất.
Tuy có giảm nhưng vẫn ổn định. Do tác động hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc.
và xuất khẩu từ Việt Nam sang Trung Quốc đã ảnh hưởng đến tình hình thu ngân.
Của thành phố trong thời gian qua.
Cục Hải quan đang tìm giải pháp phù hợp để thúc đẩy việc xuất nhập khẩu trong thời gian tới.